Bão Côn Sơn đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 5 với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Vào lúc 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 780 km về phía đông đông nam.
Trên đất liền sáng nay, khu vực đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa từ 40 đến 80 mm, có nơi trên 120 mm.
Các nơi khác ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.